Công an tỉnh Điện Biên vừa đấu tranh và triệt xóa toàn bộ đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia từ Lào vào Việt Nam tiêu thụ.
Thu giữ 7 bánh heroin có khối lượng khoảng 2,5 kg và 6 viên ma túy tổng hợp.
Vào chiều ngày 2 tháng 6 tại khu vực bản Nà Lấu, xã Búng Lao, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Các tổ công tác đã bắt quả tang Sùng A Só, chú huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 7 bánh heroin và 6 viên ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ thêm Sùng A Vừ là đối tượng cùng tham gia vận chuyển ma túy.
Là em ruột của Só và Lường Thị Thân là đối tượng trong đường dây.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, ba đối tượng cùng chú tỉnh Đồng Nai cũng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Lê Minh Hiếu, Lê Hoàng Toại và Bùi Văn Cường là ba đối tượng bị bắt giữ.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã chủ trì phối hợp với công an phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, bắt quả tang đối tượng Hiếu.
Đang mang ma túy bán cho người nghiện, thu giữ khoảng 20 gram ma túy đá.
Qua đấu tranh, Hiếu khai nhận số ma túy trên là của Toại.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Toại về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Toại khai nhận số ma túy trên mua của Cường với giá là 8 triệu đồng.
Rồi đưa cho Hiếu mang đi bán thì bị bắt.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng Toại và Cường, cơ quan công an đã thu giữ nhiều tang vật.
Liên quan đến việc mua bán ma túy.
Vụ việc sau đó đã bàn giao cho công an thành phố Biên Hòa điều tra, làm rõ theo thẩm quyền.
Ngay sau khi cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khám xét thu giữ tài liệu.
Máy móc và triệu tập một số người có liên quan để điều tra làm rõ về hành vi.
Trục lợi tiền bảo hiểm tại một số phòng khám đa khoa tư nhân trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Đã xuất hiện một đối tượng giả danh công an tham gia vụ án trên để lừa đảo chạy án.
Vào cuộc điều tra truy xét chỉ trong thời gian rất ngắn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt được đối tượng Hứa Nghiệp Thắng, chú thành phố Hồ Chí Minh, trực tiếp thực hiện hành vi trên.
Theo đó, sau khi nắm được thông tin, công an thành phố Biên Hòa khám xét, thu giữ tài liệu.
Máy móc và triệu tập một số người liên quan đến những phòng khám đa khoa tư nhân trên địa bàn.
Thành phố Biên Hòa, trong đó có một phòng khám tại phường Tân Hiệp. Thắng đã gọi điện cho chủ phòng khám.
Tại phường Tân Hiệp giới thiệu mình là cán bộ công an thành phố Biên Hòa đã kiểm tra phòng khám trên.
Và đề nghị chung chi 500 triệu đồng tiền bảo lãnh cho nhân viên ra, đồng thời được lấy lại máy móc.
Thiết bị đã bị thu giữ. Do chủ phòng khám trên đang nằm viện điều trị bệnh nên Thắng đe dọa.
Nếu không chung tiền sẽ bị tạm giữ ngay sau khi điều trị bệnh xong. Lúc này chủ phòng khám lo lắng tưởng thật.
Nên đồng ý chi số tiền trên cho Thắng. Cùng với đó, Thắng còn yêu cầu chủ phòng khám này mua một sim điện thoại rác.
Một điện thoại Nokia đời cũ để tiện liên lạc và cử người nhà giao tiền cho hắn. Sáng ngày 31 tháng 5.
Thắng phóng xe mô tô đến trước công an thành phố Biên Hòa lấy số tiền trên. Tôi có nói là quen biết mấy anh bên công an đến Hòa bữa khám xét, ông sợ nó.
Cậu có quen biết nhờ cậu giúp giùm. Thì tôi mới nói gì ông nói đồng ý. Bắt đầu ông Sờ mới nói giá.
300, rồi cô nói ít quá, ông mới lên 500. Rồi ông Sờ đã đồng ý đồ. Rồi tôi mới có hành vi là hẹn người nhà của ông Sờ lên.
Cho công an thành phố Biên Hòa lấy số tiền đó.
Sau khi lấy tiền từ phòng khám, Thắng tháo sim điện thoại bẻ gãy vứt đi rồi trốn về thành phố Hồ Chí Minh.
Dùng số tiền trên trả nợ đã vay mượn nóng.
Cá độ bóng đá. Điều tra ban đầu của cơ quan công an, ngoài vụ việc trên, Thắng còn thực hiện một vụ lừa đảo khác nhưng bất thành.
Đây là một thủ đoạn nó khá là tinh vi và nó lợi dụng vào những cái thông tin, những cái khó khăn sẵn có của nạn nhân.
Nhất là còn manh động hơn là đối tượng là giả danh là cán bộ công an đang điều tra vụ án.
Mà vụ án đang điều tra mà với vừa bị kiểm tra và đang điều tra.
Lợi dụng sự lo sợ đó, đối tượng rất là thực hiện một cách rất là bình tĩnh và rất là tinh vi.
Và nạn nhân không ngờ tới rằng là mình là bị lừa.
Việc giả danh công an và các cơ quan thực thi pháp luật để lừa đảo diễn ra khá nhiều trong thời gian qua.
Các cơ quan chức năng và phương tiện thông tin đại chúng đã nhiều lần cảnh báo.
Nhưng vẫn không ít người bị mắc mưu loại tội phạm trên.
Do đó, khi phát hiện các vụ việc tương tự, người dân cần tỉnh táo, liên hệ ngay với cơ quan công an.
Để được tiếp nhận xử lý.
Tránh trường hợp để các đối tượng khống chế đưa vào trong.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Bình Thuận vừa khám xét căn biệt thự ven sông.
Của một người có tên là Nguyễn Văn Thảo, tên thường gọi là Thảo Lụi.
Động thái này nằm trong chuyên án do cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận thụ lý.
Theo đó, hàng trăm cảnh sát thuộc các lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Thuận.
Cảnh sát cơ động công an thành phố Phan Thiết đã tiến hành phong tỏa khám xét ngôi nhà nằm ven dòng kênh.
Thuộc địa bàn phường Xuân An, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Căn nhà này do người có tên Nguyễn Văn Thảo, biệt danh Thảo Lụi làm chủ.
Thông tin bước đầu, Nguyễn Văn Thảo và những người liên quan bị điều tra về hành vi bảo kê.
Các hoạt động kinh doanh bất động sản trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Sau khi được thuê, Tâm đã chém nạn nhân gây thương tích rồi bỏ trốn.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Nguyễn Trí Tâm, chú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Phú khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, bước đầu Tâm khai nhận được một tài khoản Facebook lạ nhắn tin thuê.
Chém bảo vệ công ty Nam Việt với giá 5 triệu đồng.
Vào ngày 1 tháng 5, Tâm điều khiển xe mô tô mang theo một cây dao dài khoảng 40 cm.
Đến khu vực của công ty Nam Việt thuộc xã Bình Phú, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Chém Phạm Văn Nam là nhân viên bảo vệ của công ty rồi rời khỏi hiện trường.
Nạn nhân được mọi người đưa đi cấp cứu và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Biết sự việc đã bị lực lượng công an phát hiện và truy tìm.
Vào ngày 3 tháng 5, Tâm đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Tại Kiên Giang, Công an thành phố Phú Quốc vừa bắt giữ hai đối tượng dương tính với ma túy.
Vận chuyển hung khí nguy hiểm từ đất liền ra đảo Phú Quốc.
Vào chiều ngày 2 tháng 6, lực lượng chức năng đã kiểm tra hành chính ô tô.
Do Ong Minh Phụng, chú phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc điều khiển.
Đi cùng với Trần Thị Ánh, chú tỉnh Kiên Giang.
Thời điểm kiểm tra khi cả hai người đi từ phà từ thành phố Rạch Giá.
Cập cảng phà Thạch Thới, ấp Bãi Vòng, xã Hàm Ninh, thành phố Phú Quốc.
Qua kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện trên xe và người của hai đối tượng.
Có hai dao tự chế, một súng dạng bắn đạn pháo, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Xét nghiệm nhanh thì cả hai đối tượng này đều cho kết quả dương tính với chất ma túy.
Ong Minh Phụng là đối tượng từng có tiền án về tội tàng trữ vũ khí.
Và là người trực tiếp đưa súng cho một đối tượng bắn chết hai người.
Về hành vi trộm cắp tài sản, Vũ Văn Hiệp, chú tỉnh Đắk Lắk.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre khởi tố và bắt tạm giam.
Vào chiều ngày 27 tháng 5, Vũ Văn Hiệp về nhà trọ ở phường 8 thành phố Bến Tre.
Tại đây thấy xe máy của một người thuê phòng chung dãy trọ.
Chìa khóa cắm trên xe, Hiệp đã lấy trộm chiếc xe mô tô.
Sau đó nhiều người bán lấy tiền tiêu xài thì bị cơ quan điều tra làm rõ và bắt giữ.
Làm quen qua ứng dụng hẹn hò trên mạng xã hội.
Sau đó lợi dụng lòng tin của các nạn nhân để thực hiện hành vi phạm tội.
Lực lượng công an đã nhiều lần cảnh báo tới người dân.
Đặc biệt là những người trẻ tuổi cần thận trọng khi tham gia mạng xã hội.
Tránh sập bẫy của các đối tượng phạm tội.
Vụ việc xảy ra tại huyện Lâm Thao của tỉnh Phú Thọ là lời cảnh báo.
Đây là đối tượng Lê Hoài Nam, sinh năm 2000, trú tại xã Thọ Xuân, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ ra lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp để tiếp tục điều tra về hành vi hiếp dâm, cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận sau khi quen biết một phụ nữ qua mạng xã hội.
Nam đã hẹn gặp, sau đó chở người phụ nữ này đến cánh đồng ngô ven sông Hồng.
Thuộc khu Vu Tử, xã Phùng Nguyên, huyện Lâm Thao với ý định để quan hệ tình dục.
Nhưng không được đồng ý, Nam đã sử dụng vũ lực để đánh đập nạn nhân.
Đồng thời dùng dao đe dọa sẽ giết nếu nạn nhân không cho quan hệ tình dục.
Lợi dụng sơ hở của đối tượng, nạn nhân vùng dậy chạy thoát.
Sau đó được người dân xung quanh đưa đến trình báo tại công an huyện Lâm Thao.
Đây chỉ là một vụ án trong số các vụ án xảy ra trên địa bàn cả nước thời gian qua.
Mà nạn nhân và đối tượng chỉ quen biết nhau qua mạng xã hội.
Chỉ cần tìm kiếm cụm từ lừa đảo qua app hẹn hò Tinder hay các vụ án quen biết từ mạng xã hội.
Sẽ không khó để thấy các bài viết vạch trần thủ đoạn lừa đảo khi hẹn hò.
Hay các nguy cơ khi hẹn hò qua mạng xã hội.
Đủ chiêu thức, đủ cách thức, các đối tượng đã lợi dụng lòng tin mù quáng.
Đa số từ các bạn trẻ để lừa tiền, lừa tình, mặc dù cơ quan công an đã nhiều lần cảnh báo.
Bạn Ngân qua ứng dụng Neymart được khoảng gần 2 tuần thì lại em có hẹn nhau với bạn ý đi chơi. Và tối hôm ngày 22 tháng 5 2023 em có đến và đèo bạn ý đi lượn xung quanh. Thì là trong thời gian em đèo đi, em có rủ bạn ý đi nhà nghỉ nhưng bạn ý không đi.
Em có mục đích hiếp dâm bạn ý thì em muốn mới đè bạn ý xuống bãi bóng với cả cạnh đấy là ruộng ngô.
Em xong rồi xuống đấy em có kéo bạn ý xuống ruộng ngô nhưng bạn ý chống chịu, chống trả quyết liệt quá.
Nên em mới chỉ giằng co và giật được cái điện thoại của bạn ý thôi.
Vụ việc trên là bài học đắt giá cho các thanh thiếu niên đang trong độ tuổi yêu đương, tìm hiểu.
Nhưng non nớt trong suy nghĩ, cảm tính trong hành động và rất dễ tin người.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh cho các bậc phụ huynh cần quan tâm hơn đến con cái.
Bảo vệ các em được an toàn trong môi trường mạng xã hội.
Cũng như trước những cám dỗ của ngưỡng cửa tuổi mới lớn, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Chuyển sang một thông tin khác, đồn biên phòng cửa khẩu cảng Phú Quý, tỉnh Bình Thuận.
Đã tìm thấy thi thể ngư dân trên tàu cá Bình Thuận bị nạn và mất tích.
Tàu cá trên hành nghề mành mực với 9 lao động xuất bến Phú Quý.
Khi tàu di chuyển đến vị trí cách đảo Phú Quý khoảng 3 hải lý về hướng Tây Nam.
Thì bị sóng to gió lớn làm phá nước dẫn đến chìm tàu.
Ngay khi bị nạn, 8 ngư dân trên tàu đã nhảy xuống biển để bơi vào bờ.
Tuy nhiên vẫn còn một ngư dân là anh Trần Văn Trương bị mắc kẹt ở tàu.
Đến chiều thì thi thể của nạn nhân được tìm thấy ở vị trí cách đảo Phú Quý khoảng 1 hải lý về hướng đông bắc.